Thưa quý vị, miền Bắc ngày hôm nay trời chuyển mát do có một đợt không khí lạnh yếu tràn về.
Tuy nhiên thì đợt không khí lạnh này có kèm theo mưa rông.
Và trong giai đoạn giao mùa nên quý vị cần phải lưu ý về hiện tượng lốc sét, mưa đá rất dễ xảy ra.
Trái lại thì Nam Bộ đang trong giai đoạn nắng nóng, nhu cầu sử dụng điện tăng cao, tiềm ẩn nguy cơ chập cháy.
Quý vị cần lưu ý là tắt các thiết bị điện không cần thiết khi ra khỏi nhà.
Và mỗi gia đình nên chuẩn bị sẵn các tình huống thoát nạn an toàn khi mà có cháy xảy ra. Vâng, còn diễn biến.
Vào các ngày nghỉ lễ thì dự báo là ở khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ chủ yếu là tạnh ráo và ít mưa.
Vùng núi Tây Bắc Bộ, Bắc và Trung Trung Bộ nắng nóng cục bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ ít mưa.
Có thể thấy là thời tiết trên cả nước khá là thuận lợi cho các hoạt động vui chơi du lịch.
Và một điểm đến tại thành phố Hồ Chí Minh lần đầu tiên được mở cửa đón khách du lịch.
Đó là trụ sở Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh ở số 86 Lê Thánh Tôn, quận 1.
Du khách cần đăng ký trước và chuyến tham quan sẽ được tổ chức trong 2 ngày là 29 tháng 4, 29 và 29 tháng 4 và 30 tháng.